nếu không cần thiết hãy giấu số điện thoại cá nhân trên telegram
tắt chế độ tự động tải file để tránh tải phải những file chứa mã độc

thứ hai là phải kiểm tra xác thực những thông tin mình nhận được

Thể áp dụng ba nguyên tắc vàng khi giao dịch trên không gian mạng để tránh bị lừa đảo. Nguyên tắc đầu tiên là phải chậm lại. Thứ hai là phải kiểm tra xác thực những thông tin mình nhận được.
Nhưng bất kỳ những cái giao dịch online nào hoặc là những giao dịch nào liên quan tới tài chính là phải xác thực được thông tin.
Có thể là xác thực từ thông tin của họ hoặc là hỏi.
Những người thân xung quanh của mình nè, hoặc là hỏi cái phòng IT trong cơ quan của mình nè.
Rồi có thể là lên trang web của.
Chống lừa đảo vn để mà kiểm tra hoặc là lên trên cái hội nhóm của chống lừa đảo để kiểm tra.
Thứ ba nữa là dừng lại.
Khi mà đã xác thực được thông tin là phải dừng lại, không gửi bất kỳ một cái tiền hoặc là thông tin gì.
Hoặc là thậm chí là thông tin danh tính cho cái người đó ở trên không gian mạng.
Với những tính năng đặc biệt.
Telegram đã trở thành công cụ được nhiều kẻ lừa đảo hướng tới để giăng bẫy người dùng.
Những hình thức lừa đảo trên Telegram diễn ra ngày càng nhiều, tinh vi hơn và nhắm vào nhiều nhóm đối tượng khác nhau.
Để hạn chế tình trạng này, theo các chuyên gia, cần có sự tham gia tích cực của tất cả các bên.
Đặc biệt là việc áp dụng các biện pháp kỹ thuật để bảo vệ người dùng.
Có một biện pháp mà tôi nghĩ vẫn luôn luôn cần phải chú ý, đấy chính là công nghệ. Công nghệ để mà chúng ta quản lý được đối tượng.
Tham gia thì đây là một yếu tố mà.
Cũng rất cần chú ý trong thời gian tới.
Thì đó không chỉ là các nhà cung cấp dịch vụ mà ngay kể cả các cơ quan quản lý nhà nước.
Cũng cần có một cái sự phối hợp để chúng ta quản lý được định danh.
Đối tượng và quản lý được cái trách nhiệm đối tượng.
Thậm chí là chúng ta có thể đánh giá được độ tin cậy của các đối tượng khi tham gia vào mạng.
Quan trọng nhất vẫn là bản thân người dùng cần phải nâng cao nhận thức.
Tăng sức đề kháng trước các nguy cơ, rủi ro trên mạng.
Đặc biệt đề cao cảnh giác khi bỗng dưng nhận được đề nghị vay, mượn.
Chuyển tiền qua mạng xã hội.
Chú ý thiết lập các biện pháp bảo mật cho tài khoản của mình.
Khi phát hiện trường hợp nghi vấn.
Người dân cần báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất.
Giá xăng trong nước tại kỳ điều hành ngày mai mùng 2 tháng 10 được dự báo giảm mạnh.
Nếu cơ quan điều hành không tác động đến quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Thì giá xăng có thể giảm khoảng 1.000 đồng một lít.
Còn giá dầu có khả năng giữ nguyên.
Ở kỳ điều hành này, giá xăng thành phẩm bình quân trên thị trường Singapore.
Giảm tương đối mạnh so với kỳ trước và giá dầu thế giới cũng có xu hướng giảm.
Do đó, giá xăng bán lẻ trong nước vào ngày mai có thể giảm theo.
Theo dự báo.
Trong kỳ điều hành ngày mai, nếu cơ quan điều hành không tác động đến quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Thì giá xăng trong nước có thể giảm khoảng 1.000 đồng một lít tùy loại.
Còn giá dầu có khả năng giữ nguyên.
Trong trường hợp Liên Bộ Công Thương Tài chính trích quỹ bình ổn giá.
Thì giá bán lẻ xăng trong nước vào ngày mai có thể giảm ít hơn.
Từ ngày hôm nay mùng 1 tháng 10, giá ga bán lẻ trong nước được điều chỉnh tăng theo đà tăng của giá ga trên thế giới.
Đây là tháng thứ ba liên tiếp giá ga tăng cao.
Giá ga bán lẻ tăng khoảng 1.667 đồng một kg gồm VAT.
Tương đương tăng khoảng 20 đồng một bình 12 kg so với tháng 9.
Tại thị trường Hà Nội, giá ga bình Petrolimax bán lẻ đã bao gồm VAT tháng 10.
Ở mức 434.280 đồng một bình dân dụng 12 kg.
1.737.120 đồng một bình công nghiệp 48 kg.
Lần lượt tăng 21.100.
Đồng một bình 12 kg và 84.480 đồng một bình 48 kg đã bao gồm VAT.
Trên thị trường, các thương hiệu ga khác cũng tăng giá, nâng giá bán lẻ lên mức từ 410 đến 470.000 đồng một bình 12 kg. Nếu có khuyến mãi thì giá ga bán lẻ của các hãng sẽ thấp hơn mức trên từ 20 đến 50.000 đồng một bình 12 kg. Tiếp theo chương trình, xin mời quý vị cùng theo dõi những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong Kinh tế Phương Nam. Hoàng Trí xin kính chào quý vị và các

từ hai mươi đồng đến năm mươi đồng một bình mười hai kg

Trong giữ xe tại khu vực lân cận công viên và lắp đặt các bản thông tin hướng dẫn để người dân tiếp cận.
đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Quy hoạch và Kiến trúc Thành phố Hồ Chí Minh vừa có báo cáo về việc triển khai.
các dự án nhà ở xã hội trên địa bàn của thành phố hồ chí minh giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi năm
Trong đó nội dung kiến nghị cho chủ đầu tư được khoán đổi diện tích.
Để xây nhà ở xã hội được người dân quan tâm.
Theo Sở Quy hoạch và Kiến trúc, qua rà soát, quá trình triển khai thực hiện.
Nhà ở xã hội giai đoạn 2016-2021. Đa số các đồ án quy hoạch phân khu.
Trên địa bàn thành phố được duyệt, chưa xác định vị trí, quy mô.
Diện tích quỹ đất bố trí nhà ở xã hội hoặc chưa được cập nhật các dự án nhà ở xã hội.
Đối với các dự án nhà ở thương mại có quy mô sử dụng đất nhỏ dưới 2 hecta.
Tại các đô thị loại đặc biệt và loại 1, việc dành quỹ đất 20% cũng không khả thi.
Do không đủ diện tích tối thiểu để đầu tư một khối nhà ở xã hội độc lập.
Có thể tiềm ẩn các tiêu cực, không công bằng.
Do đó, Sở kiến nghị Bộ Xây dựng quy định đặc thù cho thành phố Hồ Chí Minh.
Là đô thị đặc biệt có những yêu cầu quản lý khác với nhiều tỉnh thành.
Có mật độ đô thị hóa chưa cao.
Nghiên cứu cho phép một chủ đầu tư có nhiều dự án đang được triển khai.
Trên cùng một quận huyện được hoán đổi diện tích đất để xây dựng nhà ở xã hội.
Tập trung vào một dự án.
Việc này sẽ tạo điều kiện cho chủ đầu tư kinh doanh, khai thác và vận hành được thuận lợi.
Hoặc có các quy định, giải pháp khác về cơ chế chính sách thu hút đầu tư.
Thông tin từ Sở Giao thông Vận tải tỉnh Đồng Nai cho biết.
Đã đề xuất đơn vị tư vấn nghiên cứu đưa hệ thống đường sắt đô thị Metro.
Kết nối các đô thị lớn, các cảng hàng không trên địa bàn của tỉnh Đồng Nai.
Vào quy hoạch tỉnh thời kỳ năm 2021 2030, tầm nhìn đến năm hai nghìn ba mươi.
Trên cơ sở phương án kéo dài tuyến metro số 1 về Đồng Nai, Sở Giao thông Vận tải Đồng Nai.
Đã có ý kiến với đơn vị tư vấn về việc nghiên cứu đưa vào quy hoạch mạng lưới metro.
Trên địa bàn tỉnh.
Trong đó, sẽ quy hoạch xây dựng một nhà ga tại khu vực khu công nghiệp Biên Hòa 1.
Với mô hình quán trường nhà ga.
Đây sẽ là mô hình nhà ga kết nối với các hình thức vận tải.
Từ nhà ga khu công nghiệp Biên Hòa 1 sẽ có tuyến metro đến sân bay Long Thành.
Từ đây tuyến metro này sẽ kết nối với tuyến đường sắt nhẹ Thủ Thiêm, sân bay Long Thành.
Đảm bảo kết nối giao thông về đường sắt giữa thành phố Hồ Chí Minh và Đồng Nai.
Một tuyến metro khác cũng xuất phát từ nhà ga khu công nghiệp Biên Hòa 1.
Đi qua khu vực Cù Lao Hiệp Hòa, đi xuyên trục vào trung tâm thành phố Biên Hòa.
Để kết nối với sân bay Biên Hòa, hiện đã được quy hoạch để khai thác lưỡng dụng.
Ngoài ra, hai tuyến metro nói trên sẽ kết nối đến đô thị các huyện Nhân Trạch.
Long Thành, Thống Nhất, Trảng Bom.
Nhằm trang bị kiến thức, kỹ năng về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cho học sinh, sinh viên trong các cơ sở giáo dục. Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và Cứu nạn Cứu hộ Công an quận 11 tp hcm đã tổ chức tuyên truyền.
Hướng dẫn kiến thức kỹ năng về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cho giáo viên, nhân viên và học sinh trường trung học cơ sở Trung học phổ thông Trương Vĩnh Ký.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận 11.
Phối hợp với tổ chức tuyên truyền, hướng dẫn kiến thức, kỹ năng về phòng cháy, chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ cho 2.345 học sinh và toàn bộ giáo viên, nhân viên nhà trường.
Thông qua tập huấn, thực hành chữa cháy và trang bị kiến thức.
Các thầy trò trường trung học cơ sở và trung học phổ thông Trương Vĩnh Ký.
Đã nắm bắt được cơ bản trong công tác phòng cháy, chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Việc tổ chức tập huấn và trang bị kỹ năng chữa cháy thoát hiểm này.
Phù hợp với quá trình đổi mới toàn diện nền kinh tế, xã hội.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Sóc Trăng vừa ký ban hành công văn gửi các sở ngành.
Và các địa phương yêu cầu thực hiện các biện pháp phòng ngừa tai nạn giao thông.
Đặc biệt nghiêm trọng trên địa bàn của tỉnh.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Sóc Trăng, từ đầu năm 2023 đến nay,
Tình hình trật tự, an toàn giao thông trên địa bàn tỉnh có nhiều chuyển biến tích cực.
Ý thức tự giác chấp hành pháp luật của người tham gia giao thông đã được nâng lên.
Tai nạn giao thông giảm cả ba tiêu chí so với cùng kỳ.
Tuy nhiên, tình hình trật tự an toàn giao thông ở một số nơi trên địa bàn tỉnh.
Vẫn còn diễn biến phức tạp.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh yêu cầu đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Phổ biến, giáo dục pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Đồng thời, phối hợp với các cơ quan liên quan thường xuyên khảo sát.
Xác định điểm đen, điểm tiềm ẩn tai nạn giao thông.
Các bất hợp lý trong tổ chức giao thông để kiến nghị cơ quan chức năng khắc phục kịp thời.
Mặt khác, huy động lực lượng tăng cường tuần tra, kiểm soát khép kín địa bàn.
Để kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Nhất là đối với người điều khiển xe mô tô, xe gắn máy vi phạm về nồng độ cồn.
Tập trung trên các tuyến đường dẫn vào các nhà hàng, quán ăn.
Nơi tổ chức các sự kiện có sử dụng rượu bia.
Thời gian vào ban đêm từ 18 giờ đến 24 giờ các ngày cuối tuần.
Thực hiện nghiêm việc gửi thông báo người có hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Là cán bộ, đảng viên đến thủ trưởng cơ quan, đơn vị để kiểm điểm, xử lý theo quy định.
Công trình nghiên cứu của sử gia 103 tuổi Nguyễn Đình Tư về lịch sử thành phố Hồ Chí Minh mang tên.
Gia Định, Sài Gòn, Thành phố Hồ Chí Minh, dặm dài lịch sử vừa được trao giải thưởng Trần Văn Dầu năm 2000.
Tác phẩm Gia định Sài Gòn, Thành phố Hồ Chí Minh dặm dài lịch sử gồm 6 phần chính, được chia thành hai tập với.
Mốc thời gian từ năm 1698 đến năm 1945 và từ năm 1945 đến năm 2020. Phần dẫn nhập trình bày.
Đại cương về địa lý tự nhiên của thành phố, về thời đại tiền sử, về thời kỳ Phù Nam.
Về thời kỳ Thủy Chân Lạp và lưu dân người Việt. Bộ sách cung cấp cho độc giả cái nhìn bao quát.
Toàn diện cụ thể về các giai đoạn lịch sử, các lĩnh vực hoạt động về hành chính.
Kinh tế, xã hội, văn hóa, giáo dục, y tế, tôn giáo tín ngưỡng, thể dục thể thao của từng thời kỳ.
Tác phẩm này cùng với những tác phẩm đã nhận giải Trần Văn Dầu trước đó là những công trình khoa.
Học nghiêm túc, có giá trị, chứa đựng nhiều tâm huyết của các tác giả dành cho lịch sử văn.
Hóa của cả nước, của Nam Bộ và của thành phố Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị, từ tháng 10, Ấn Độ chính thức cấm xuất khẩu đường trong niên vụ tiếp theo. Nguyên.
Nhân chính là để đảm bảo nhu cầu nội địa của Ấn Độ và lo ngại sản phẩm yếu. Trước thực trạng đó.
Nhiều doanh nghiệp mía đường tại Việt Nam đã triển khai các giải pháp nhằm đảm bảo duy trì.
Nguồn nguyên liệu sản xuất cho niên vụ tới. Và phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức.
Của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay. Niên vụ mía đường năm ngoái, người nông.
Dân này thua lỗ gần 22 tỷ đồng vì thời tiết xấu, khiến năng suất thấp. Niên vụ năm nay.
Anh Vũ định chuyển sang trồng loại cây trồng khác vì liên tục thua lỗ. Tuy vậy.
Các công ty mía đường hỗ trợ về vốn kỹ thuật nên năm nay anh vẫn kiên trì với cây mía. Giá đường.
Thế giới tăng cao từ đầu năm 2023 khiến các nhà máy cũng tăng giá thu mua nguyên liệu. Anh Vũ.
Và nhiều hộ trồng mía khác ở Tây Ninh đã có thể vui mừng vì năm nay vừa trúng mùa vừa được giá.
Vừa nhà máy và người dân để chia sẻ, nói chung là người dân cũng có một cái tinh thần phấn khởi.
Để làm cho vụ tiếp theo, nói chung là cùng chia sẻ trên cái khó khăn thì nông dân thấy yên tâm hơn.
Một khi mà hai bên mà nó có một cái tiếng nói chung thì nó tạo điều kiện thuận lợi để mình tiếp.
Trong những năm gần đây, ngành mía đường nội địa vẫn đang chịu sức ép về chi phí.
Sản xuất và giá cả nguyên vật liệu tăng cao từ khủng hoảng kinh tế vĩ mô, đường lậu, cạnh tranh.
Vụ nguyên liệu mía với các loại cây trồng khác. Chính điều này đã khiến người nông dân trồng mía chán.
Nản và từ bỏ việc trồng mía, dẫn đến nguồn cung mía cho sản xuất đường sụt giảm nghiêm trọng.
Trước viễn cảnh không đủ nguyên liệu cho hoạt động sản xuất đường, các doanh nghiệp mía đường đã triển.
Khai nhiều giải pháp như bảo hiểm dài hạn cho cây mía, hỗ trợ nông dân duy trì diện tích và sản.
Lượng là giải pháp để nhà máy đường đảm bảo nguồn cung trong sản xuất đường.
Thay vì trước đây chúng tôi làm nhỏ lẻ 1-2 hecta, bây giờ chúng tôi làm 50, 100. Các.
Cái lô thửa lớn thì các cái chi phí về máy móc cơ giới nó sẽ giảm đi. Nhà máy Thành Thành Công cũng đi đầu đầu tư.
Những cái máy móc hiện đại và có hướng dẫn cho nông dân, và đặc biệt là thỉnh thoảng thì sẽ tổ chức cho.
Những nông dân đi Thái Lan, đi Úc để mà học tập kinh nghiệm. Chúng tôi đang tập trung xây dựng các.
Chính sách để mà đầu tư và phát triển mạnh cái vùng nguyên liệu. Chúng tôi ký hợp đồng và bao tiêu.
Đầu tư vốn khoa học kỹ thuật và giống và ứng dụng những cái kỹ thuật canh tác mới và hướng tới một cái kỹ thuật.
Canh tác xanh hữu cơ bền vững để giúp người nông dân tăng cái năng suất và chất lượng đường trên 1 hecta.
Giảm giá thành, thông qua đó giúp bà con tăng nhanh cái hiệu quả. Ngoài mía nguyên liệu, để duy trì sản.
Xuất, các doanh nghiệp đã nhập khẩu đường thô để tinh chế sản phẩm, đáp ứng nhu cầu thị trường. Hội.
Lương thực thực phẩm tp hcm kiến nghị chính phủ sớm bổ sung thêm lượng hàng ngạch thuế quan.
Nhập khẩu tối thiểu 600.000 tấn đường để đảm bảo cân đối cung cầu trong nước trong năm nay.
Phục vụ người tiêu dùng trong thời kỳ khan hiếm nguyên liệu.